Thời gian qua, tại nhiều địa phương trên cả nước liên tiếp xảy ra các vụ án người nước ngoài câu kết với một số đối tượng trong nước lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều phụ nữ Việt Nam qua mạng xã hội.
Trước diễn biến phức tạp của loại hình tội phạm này, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chính thức đưa ra cảnh báo về thủ đoạn của tội phạm để người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Người phụ nữ này là nạn nhân trong một vụ lừa đảo do đối tượng người nước ngoài là chủ mưu. Chỉ tin vào lời hứa, chị đã bị lừa số tiền rất lớn. Tháng 6 năm 2015 thì tôi có quen một người đàn ông nước ngoài qua mạng xã hội Facebook và chúng tôi đã có tình cảm với nhau. Sau đó người đàn ông này nói là sẽ chuyển cho tôi 2 triệu đô qua một gói hàng để anh ấy sang đây sinh sống.
Nhưng để nhận được cái khoản tiền này thì tôi phải nộp một số tiền là gọi là phí hải quan.
Thì từ tháng 7 cho đến tháng 8 năm 2015, tôi đã nhiều lần chuyển tiền vào các tài khoản theo hướng dẫn của anh ta với tổng số tiền là 2,7 tỷ đồng.
Nhưng từ đó đến nay thì tôi không nhận được bất cứ một cái khoản tiền nào và cũng không liên lạc được với anh này.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, từ năm 2014 đến nay đã có hàng chục phụ nữ Việt Nam trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Và cho đến nay, con số nạn nhân vẫn chưa có dấu hiệu.
Dừng lại. Mới đây nhất, một phụ nữ trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Cũng trở thành nạn nhân của một người đàn ông người nước ngoài có tên Ugo, quốc tịch Nigeria.
Tiến hành xác minh, Công an tỉnh Hà Nam đã bắt khẩn cấp Dương Thị Lê, chú xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Là đối tượng đã câu kết cùng với nhóm của Ugo đi lừa đảo chiếm đoạt tiền của những người phụ nữ Việt Nam.
Các đối tượng thì sử dụng những cái phương thức thủ đoạn là.
Lên cái mạng xã hội Facebook để tìm hiểu những đối tượng là phụ nữ.
Thì người ta nó vào và nó tâm sự để chiếm được tình cảm.
Khi đã có tình cảm rồi thì các đối tượng này sẽ gửi.
Nại ra một lý do sẽ gửi cho những người phụ nữ đó những món quà.
Nhưng trong đó thì gửi những khoản tiền đặc biệt lớn.
Nhưng để nhận được những khoản tiền này thì những người phụ nữ đó sẽ phải trả.
Một cái lệ phí hải quan nhất định và các đối tượng đó thông qua những người phụ nữ khác là người Việt Nam.
Đóng giả là nhân viên hải quan.
Của cảng hàng không Tân Sơn Nhất, của Nội Bài.
Để gọi điện cho bị hại và xác định đã nhận được hàng và yêu cầu bị hại gửi tiền vào những cái tài khoản.
Trong thời gian tới, loại hình tội phạm lừa đảo qua mạng vẫn có diễn biến rất phức tạp.
Các đối tượng chủ mưu lừa đảo lại là người nước ngoài.
Công tác đấu tranh triệt phá của lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, Cục Cảnh sát Hình sự chính thức đưa ra những cảnh báo sau.
Chúng tôi muốn cảnh báo người dân là khi mà.
Khi mà mình sử dụng cái mạng xã hội Facebook.
Thì mình không nên chia sẻ quá nhiều cái thông tin cá nhân của bản thân trên mạng xã hội.
Để lấy đối tượng lợi dụng cái đó để nắm bắt được cái tâm tư tình cảm của mình và lợi dụng vào việc đấy.
Cái thứ hai là cũng không nên quá tin tưởng vào người lạ.
Khi mà người ta đã người lạ mà gửi cho, đề nghị mình gửi cho mình những cái số tiền đặc biệt lớn như vậy.
Thực tế, hiện nay còn rất nhiều nạn nhân vì nhiều lý do khác nhau đã không tố giác tội phạm.
Không phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra.
Do đó, Cục Cảnh sát Hình sự thông báo để làm rõ phương thức, thủ đoạn lừa đảo của tội phạm.
Đề nghị những ai là nạn nhân của loại hình tội phạm này cần liên hệ với phòng 8.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, số 14 ngõ 55 đường Hoàng Hoa Thám, phường Ngọc Hà, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
điện thoại liên hệ sáu mươi chín bốn mươi hai nghìn bốn trăm bốn mươi năm